Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Myanmar.
Vui mừng và hoan nghênh được tiếp ngài Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Myanmar sang thăm chính thức Việt Nam.
Và dự lễ kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng đây là biểu hiện cụ thể của mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp.
Giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Myanmar, góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị, tin cậy.
Hiểu biết lẫn nhau giữa hai nước và hai quân đội.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn Myanmar đã ủng hộ Việt Nam ứng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021 và đề nghị Myanmar tích cực ủng hộ Việt Nam trong vai trò Chủ tịch ASEAN và IPA năm hai nghìn hai mươi.
Nhằm tiếp tục đóng góp tích cực cho việc phát triển cộng đồng ASEAN.
Trong thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội đề nghị lãnh đạo hai quân đội tích cực chỉ đạo các cơ quan chức năng hai bên.
Nghiên cứu đưa ra các hình thức và biện pháp khả thi.
Nhằm triển khai toàn diện, có hiệu quả các nội dung hợp tác quốc phòng đã thỏa thuận.
Thống tướng Min Aung Hlaing, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Myanmar khẳng định.
Trên cương vị công tác sẽ làm hết sức mình để thúc đẩy quan hệ hữu nghị.
Truyền thống tốt đẹp giữa hai nước nói chung và hai quân đội nói riêng vì lợi ích của nhân dân và quân đội hai nước.